Hôm nay 22 tháng 11 tại Hà Nội, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cùng Hiệp hội Thực phẩm Chức năng Việt Nam.
Phối hợp tổ chức Hội nghị khoa học quốc tế về thực phẩm chức năng lần thứ hai.
Tham dự hội nghị có nhiều đại biểu đến từ các cơ quan ban ngành, cơ quan quốc hội và chính phủ.
Các viện nghiên cứu trong nước và quốc tế và các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh thực phẩm chức năng trong và ngoài nước.
Theo thông tin của Hiệp hội Thực phẩm chức năng Việt Nam, hiện nhu cầu sử dụng thực phẩm chức năng liên tục tăng.
Nếu như năm 2000, thực phẩm chức năng chủ yếu là nhập khẩu, thì đến nay cả nước đã có tới 3.600 doanh nghiệp tham gia sản xuất và kinh doanh.
Với khoảng 6.800 sản phẩm đang lưu hành.
Tuy nhiên, một thực tế là nhiều doanh nghiệp biến mặt hàng này thành đa cấp, bất chính, khiến ngành thực phẩm chức năng bị biến tướng.
Bên cạnh đó, lợi dụng kẽ hở, nhiều doanh nghiệp sản xuất, lĩnh vực kinh doanh thực phẩm chức năng đã đưa ra thị trường.
Những sản phẩm kém chất lượng, công dụng không đúng với quảng cáo, mất niềm tin với người tiêu dùng.
Do đó, buổi hội thảo khoa học lần này góp phần không nhỏ giúp cung cấp thông tin khoa học, kiến thức đúng cho người tiêu dùng về thực phẩm chức năng.
Hướng tới phát triển thực phẩm chức năng bền vững vì sức khỏe cộng đồng.